Quốc hội tiến hành bỏ phiếu và phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ trưởng Bộ Y tế, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và ba thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã có tờ trình đề nghị Quốc hội phê chuẩn việc bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ trưởng Bộ Y tế và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam nhiệm kỳ 2016-2021 với tỷ lệ đa số phiếu trên 90.
Quốc hội phê chuẩn bổ nhiệm ông Huỳnh Thành Đạt giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ông Nguyễn Thanh Long giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Y tế, bà Nguyễn Thị Hồng giữ chức vụ Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.